Nhân. Văn phòng cảnh sát trưởng đã treo thưởng 10.000 đô la Mỹ cho ai cung cấp thông tin giúp cho việc bắt giữ hung thủ. Hàng chục nghìn người Israel đã tiếp tục đổ ra đường phố Tel Aviv và nhiều nơi khác trên khắp cả nước.
Để biểu tình phản đối kế hoạch thúc đẩy cải cách hệ thống tư pháp của chính phủ liên minh cầm quyền hiện nay.
Đây là cuộc biểu tình theo tuần thứ 28 kể từ khi kế hoạch cải cách được công bố hồi tháng 1, diễn ra vài ngày.
Sau khi Quốc hội Israel thông qua trong lần đọc đầu tiên dự luật.
Theo đó sẽ hạn chế quyền can thiệp của tòa án tối cao đối với các quyết sách của chính phủ.
Hồi tháng 3, trước phản ứng gay gắt của dư luận trong nước và quốc tế.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã quyết định tạm hoãn thúc đẩy kế hoạch này.
Để tiến hành tham vấn với các chính đảng đối lập.
Tuy nhiên, các cuộc đối thoại liên đảng đã đổ vỡ hồi tháng trước.
Dự kiến làn sóng biểu tình tại Israel sẽ gia tăng mạnh hơn trong 2 tuần tới.
Trước khi kỳ họp mùa hè của Quốc hội Israel kết thúc.
Nga có kế hoạch sẽ mở các cơ quan đại diện ngoại giao mới ở các nước Đông Nam Á.
Đây là phát biểu mới nhất được Ngoại trưởng Nga.
Sergei Lavrov đưa ra khi tham dự lễ khai trương Tổng lãnh sự quán Nga.
Tại thành phố Phuket của Thái Lan vào ngày hôm qua.
Theo Ngoại trưởng Sergei Lavrov, Bộ Ngoại giao Nga có kế hoạch mở văn phòng đại diện.
Ở các nước trong khu vực thân thiện với nước này.
Ông Lavrov khẳng định việc mở Tổng lãnh sự quán Nga tại Phuket là bước đi quan trọng.
Nhưng không phải là cuối cùng trong việc mở rộng sự hiện diện ngoại giao của Nga ở Đông Nam Á.
Trước đó, người đứng đầu Bộ Ngoại giao Nga đã có chuyến công du đến Indonesia.
Để tham dự hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 56 từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 7.
Tại đây, phía Nga đã tập trung thảo luận về các nhiệm vụ ưu tiên nhằm củng cố vị thế của mình.
Tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương, thúc đẩy hợp tác chặt chẽ với ASEAN trong tất cả các lĩnh vực.
Trong bối cảnh Nga mở rộng sự hiện diện tại châu Á, mối quan hệ ngoại giao của nước này.
Với châu Âu vẫn đang hết sức căng thẳng.
Trong tuần qua, Nga đã tuyên bố sẽ đóng cửa Tổng lãnh sự Phần Lan ở Saint Petersburg.
Và đóng cửa cơ quan đại diện ngoại giao của Ba Lan tại thành phố Smolensk, miền Tây nước Nga.
Thưa quý vị, một trong những sự kiện quốc tế nổi bật trong tuần qua.
Chính là hội nghị thượng đỉnh tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Diễn ra tại Vilnius của Litva trong 2 ngày là ngày 11 và ngày 12 tháng 7.
Đây là hội nghị thượng đỉnh thứ tư của NATO kể từ khi xung đột Nga.
Ukraine bùng phát. Và cũng vì thế mà vấn đề Ukraine không thể nằm ngoài chương trình nghị sự.
Cùng với đó còn là việc kết nạp Thụy Điển là thành viên.
Với những bất đồng hiện nay trong nội bộ khối thì hội nghị thượng đỉnh NATO lần này.
Liệu đã tìm được tiếng nói thống nhất để đưa ra các quyết định quan trọng?
Mục Thế giới đa chiều ngày hôm nay sẽ trả lời cho câu hỏi này.
Đây là hội nghị thượng đỉnh thứ tư của NATO kể từ khi xung đột Nga-Ukraine bùng phát.
Hội nghị thượng đỉnh lần này là thời điểm các lãnh đạo của NATO phải đưa ra các quyết định quan trọng.
Trong một động thái bất ngờ, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan đã thay đổi ý định.
Đồng ý ủng hộ Thụy Điển gia nhập NATO và cho biết sẽ chuyển đề nghị phê chuẩn để Quốc hội thông qua.
Quyết định của nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ đã mở đường để NATO có thể kết nạp thành viên thứ 32 trong vài tháng tới.
Nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ đã đồng ý ủng hộ đơn đăng ký của Thụy Điển.
Và chuyển đề xuất này tới các nhà lập pháp Ankara để phê chuẩn.
Đây là một bước đi lịch sử giúp tất cả các đồng minh NATO.
Mạnh mẽ hơn và an toàn hơn. Việc kết nạp Thụy Điển.

nhà lãnh đạo thổ nhĩ kỳ đã đồng ý ủng hộ đơn đăng ký của thổ nhĩ kỳ để phê chuẩn để quốc hội thông qua